Chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Với những thông tin được cập nhật liên tục, chúng tôi tự tin gửi tới quý vị những video mới nhất.
Liên quan đến diễn biến dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng tôi nhé

khu công nghiệp v ship hiện đang thực hiện cách ly y tế trong một ba mươi bốn trường hợp
Hiện đang thực hiện cách ly y tế cho 1.034 trường hợp. Ứng phó với tình hình dịch, huyện Tiên Du đã kích hoạt kịch bản, phương án phòng chống dịch.
Huy động cả hệ thống chính trị từ huyện đến xã, thôn vào cuộc, thành lập trung tâm chỉ huy phòng chống dịch các cấp.
Tổ chức thường trực 24 trên 24, đáp ứng nhanh các tình huống dịch bệnh.
Huyện này tổ chức lấy mẫu xét nghiệm diện rộng với tốc độ nhanh nhất, đảm bảo an ninh trật tự, an sinh xã hội.
Đồng thời, ra soát, truy vết các trường hợp có liên quan để thực hiện các biện pháp cách ly, lấy mẫu, phòng chống dịch COVID-19 trong khu công nghiệp.
Chủ tịch ubnd tỉnh yêu cầu huyện Tiên Du và các xã, thị trấn đã thành lập trung tâm chỉ huy.
Cần nhanh chóng ban hành quy chế làm việc, hàng ngày có báo cáo hoạt động gửi về trung tâm chỉ huy cấp trên.
Thiết lập đường dây nóng và thường trực 24 trên 24 giờ.
Bên cạnh đó, quan tâm chăm lo, đảm bảo an sinh xã hội cho người dân và công nhân lao động trong vùng cách ly.
Khu phong tỏa, huy động sự hỗ trợ, ủng hộ của các tổ chức cá nhân.
Chủ động các điều kiện phòng chống dịch theo phương châm bốn tại chỗ.
Bắc Ninh xây dựng kịch bản chống dịch khi có 10 ca mắc covid mười chín.
Tỉnh Bắc Ninh vừa công bố phương án phản ứng khi có 10 ca mắc covid mười chín.
Kịch bản phòng chống dịch trong các khu công nghiệp ngay sau khi địa phương này xuất hiện ba ca dương tính.
Tại thị xã Từ Sơn và huyện Tiên Du.
Theo đó, sau khi nghe các cơ quan đơn vị báo cáo các kế hoạch, phương án.
Ông Tuấn chỉ đạo tổng lực các ban ngành địa phương cùng tham gia vào cuộc.
Tinh thần là bám sát tình hình, chủ động, linh hoạt ứng phó với diễn biến của dịch bệnh.
Nâng mức ứng phó lên một mức, bảo đảm phát hiện nhanh hơn, hành động nhanh hơn.
Quyết liệt hơn để dập dịch triệt đề cho thời gian nhanh nhất.
Ông Tuấn yêu cầu cần xác định rõ trách nhiệm công tác phòng chống dịch trên bốn mặt trận.
Doanh nghiệp, nhà máy, công ty, khu dân cư, trường học, bệnh viện, các cơ sở y tế.
Các cơ quan, công sở, người đứng đầu cấp ủy, chính quyền, cơ quan, đơn vị.
Siết chặt kỷ luật, kỷ cương trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Chịu trách nhiệm về kết quả công tác phòng chống dịch và phát triển kinh tế xã hội.
Trong tình hình hiện nay.
Sở Y tế chịu trách nhiệm chuẩn bị các phương án cao nhất có thể cho điều trị.
Bảo đảm đầy đủ oxy y tế, máy thở, giường cấp cứu, các điều kiện cần thiết khác.
Trong thời gian sớm nhất.
Hoàn thành, đưa vào sử dụng nhanh nhất các cơ sở thu dung.
Điều trị theo mô hình tháp ba tầng của Bộ Y tế.
Trong đó tập trung cao điều trị bệnh nhân ở tầng 1, hạn chế thấp nhất bệnh nhân chuyển nặng.
Phải điều trị từ tầng hai trở lên.
Chủ động ra soát nhân lực, cơ sở vật chất và trang thiết bị y tế.
Kể cả huy động nguồn lực y tế của các ngành và tư nhân.
Đồng thời đáp ứng nhu cầu chăm sóc y tế, sức khỏe cho nhân dân ở mọi lúc.
Mọi nơi khi cần thiết.
Triển khai ngay việc kết nối nền tảng hỗ trợ tư vấn khám, chữa bệnh từ xa.
Tới 100% cơ sở y tế tuyến huyện, chủ trì phối hợp với các cơ quan, đơn vị liên quan tham mưu, đề xuất. Ubnd tỉnh thành lập tổ thẩm định kế hoạch của các ngành.
Địa phương về việc đảm bảo công tác phòng chống dịch đối với tình huống.
Khi có 10 người mắc covid mười chín, hoàn thành chậm nhất vào ngày tám tháng 9.
Sở Công Thương ký kết hợp đồng với các công ty sản xuất oxy y tế.
Đảm bảo phục vụ công tác cấp cứu, điều trị, đáp ứng các cấp độ dịch trên địa bàn.
Nâng cấp hệ thống khí oxy trung tâm phục vụ công tác phòng chống dịch.
Tại bệnh viện phổi và 7 trung tâm y tế tuyến huyện có dường bệnh.
Hoàn thành chậm nhất vào ngày 30 tháng 9.
Tổ chức mua sắm 7 hệ thống xét nghiệm real time pcr cho 7 trung tâm y tế huyện.
Có giường bệnh phục vụ công tác phòng chống dịch.
Các cơ sở y tế ngoài công lập chủ động chuẩn bị các điều kiện về nhân lực.
vật tư, trang thiết bị y tế để phục vụ công tác cấp cứu, điều trị.
Đáp ứng các cấp độ dịch trên địa bàn tỉnh.
Căn cứ số dường bệnh để giao chỉ tiêu, bảo đảm máy móc, vật tư, sinh phẩm và phương tiện tương ứng.
Sở Giao thông Vận tải, các cơ quan, đơn vị liên quan huy động, chưng dụng xe ô tô.
Sử dụng cho việc đưa người dân đi cấp cứu, cách ly tập trung và vận chuyển thi hài người nhiễm sars cov hai.
Huyện Tiên Du, thị xã Tử Sơn hiện đang là địa bàn có nguy cơ rất cao.
Phó Chủ tịch Vương Quốc Tuấn yêu cầu các doanh nghiệp tổ chức thực hiện xét nghiệm SARS cov hai mẫu gộp.
Bằng phương pháp rt pcr cho 100 người lao động ít nhất hai lần, một tuần một lần.
Sẵn sàng phương án tổ chức ba tại chỗ cho người lao động.
Đối với các doanh nghiệp trên địa bàn các huyện Thuận Thành, Gia Bình, Lương Tài vẫn còn tiềm ẩn nguy cơ cao.
Tổ chức thực hiện xét nghiệm SARS cov hai mẫu gộp cho 50 người lao động của doanh nghiệp ít nhất hai lần, một tuần một lần.
Tại các huyện Quế Võ, Yên Phong, thành phố Bắc Ninh tổ chức thực hiện xét nghiệm mẫu gộp tối thiểu 20% người lao động của doanh nghiệp theo quy định.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế các bạn nhé.
Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những tin tức COVID-19 tiếp theo.